các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cương dương khi mạch máu vùng sinh dục bị tổn thương. Khi các tổn thương liên quan đến mạch máu xuất hiện, quá trình phục hồi mất nhiều thời gian, thậm chí không có thể lành như ban đầu khi chưa mắc bệnh COVID-19.
Ví dụ như viêm phổi lâu dài có thể dẫn đến sơ hóa phổi, trong khi viêm khớp đau nhức lâu dài do COVID-19 dẫn đến viêm thoái hóa nhanh hơn.
Bệnh nhân sau khi phục hồi COVID-19 vẫn có thể còn bị sơ phổi mãn tính.
Vì vậy, mục tiêu chữa trị COVID-19 là nhằm vào việc chữa các triệu chứng càng sớm càng tốt để giảm các tổn thương, ngăn ngừa các tổn thương lâu dài.
Ngoài ra, các trị liệu COVID-19 nặng khi nhập viện cũng có thể dẫn đến các bệnh hậu COVID-19.
Khi bệnh nhân nhập viện, có thể phải dùng máy thở, thuốc kháng virus, thuốc ức chế hệ miễn dịch hay dùng thuốc trụ sinh do nhiễm trùng chéo đều có thể dẫn đến các tổn thương khác.
Bệnh nhân nằm viện một vài ngày đã có thể làm cơ bắp yếu đi.
Nằm giường bệnh vài tuần có thể làm teo cơ, nhất là các bệnh nhân thở máy càng làm hệ cơ xương suy yếu, khả năng đi lại yếu hẳn sau khi phục hồi COVID-19.
Ngoài ra, các thuốc kháng virus hay ức chế có thể gây tác dụng phụ lên gan hay thận.
Thuốc steroid có thể làm nặng thêm các bệnh nền như tiểu đường hay cao huyết áp.
Hội chứng sau khi nằm khoa ICU gồm các triệu chứng mạng tính sau khi phục hồi từ khoa hồi sức cấp cứu.
Khoảng 1 phần 3 bệnh nhân vào ICU sẽ thở máy và các di chứng sau khi cai thở máy như khó thở, ho, đổi giọng có thể kéo dài nhiều tháng sau khi bệnh nhân ra khỏi ICU.
Các triệu chứng khác như chậm suy nghĩ, khó tập trung, không thể nhớ, có thể kèm thêm sau khi xuất viện.
Trị liệu tâm lý sau khi phục hồi covid mười chín.
Nhiều bệnh nhân cảm giác lo lắng, trầm cảm hay cô đơn sau khi phục hồi COVID-19.
Nỗi sợ hãi vì bệnh, đau thương, mất mát vì người thân trong đại dịch và lo lắng về tương lai bất định phía trước làm nhiều bệnh nhân càng thêm stress, dẫn đến mất ngủ, sụt cân hay hoảng sợ.
Các thuốc chữa trị tâm lý và tâm thần sau khi COVID-19 nên dùng vừa phải, tránh để bệnh nhân trở nên nghiện thuốc.
Ví dụ như thuốc ngủ Ambien hay benzodiazepine, nhiều bệnh nhân sau khi phục hồi từ COVID-19 không ngủ được, dùng các thuốc ngủ thường không hết, cuối cùng phải dùng thuốc ngủ nặng có thể gây nghiện.
Trị lý tâm lý bao gồm trị liệu giao tiếp, tư vấn, giải thích cho bệnh nhân hiểu rõ về các triệu chứng COVID-19, các biện pháp phục hồi triệu chứng để giảm bớt lo âu.
Năm 2022, chúng ta có nhiều trị liệu hiệu quả, bao gồm vaccine, thuốc uống, phác đồ chữa trị và cách chăm sóc.
Chúng ta cũng quen dần với các ảnh hưởng của virus đến cuộc sống.
Các bạn hạn chế thời gian dùng điện thoại, mạng xã hội và nên tập trung thời gian vào cuộc sống của mình, tập thể dục, dành thời gian thực sự cho cơ thể.
Một số người tuy không mắc COVID-19 nhưng có người thân mắc hay tử vong vì COVID-19 cũng có thể bị trầm cảm, ảnh hưởng đến tâm sinh lý.
Bạn cũng có thể nói chuyện với bác sĩ để được tư vấn và hiểu thêm về covid mười.
Trị liệu chứng khó thở, ho sau covid mười chín.
Việc này cần tiến hành càng sớm càng tốt và tiếp tục chữa trị kiên nhẫn, lâu dài triệu chứng sau khi hết covid mười.
Chị khó thở.
Bạn nên bắt đầu bằng các bài tập đơn giản như hít thở sâu khi ngồi tại chỗ, thở ra chậm và dần dần tăng khi đi bộ.
Quý vị có thể tập thở khi ngồi, nằm, khi tập đi bộ, kết hợp dùng máy thổi spirometry, tập thở khi đi bơi hay tập hát lấy hơi sâu.
Các bài tập thiền, meditation cũng giúp bệnh nhân thở chậm và thở sâu, giúp phổi hoạt động hiệu quả hơn.
Trị ho mãn tính.
Nhiều bệnh nhân tổn thương phổi do covid mười chín bị ho lâu hay ho có đờm sau khi phục hồi bệnh.
Bác sĩ có thể cho bạn dùng thuốc ho như Benzonatate, thuốc xịt Pro-Air, thuốc chống đờm Mucinex hay các thuốc khác để làm tăng đường thở.
Bạn cũng có thể kết hợp tập thở và thuốc ho để điều trị dứt ho mãn tính.
Trị tim đập nhanh.
Nhiều bệnh nhân bị tim đập nhanh, đập loạn nhịp, mất nhịp sau khi phục hồi COVID-19.
Bác sĩ sẽ thăm khám, kiểm tra siêu âm tim, xem EKG và có thể kê thuốc làm giảm nhịp tim.
Bạn nhớ tập thể dục từ từ để cải thiện nhịp tim.
Chị mệt mỏi và yếu sức.
Tập thể dục từ từ để tăng sức bền và sức mạnh của cơ bắp chân tay, đặc biệt dành cho các bệnh nhân trở về từ bệnh viện hay hoa ICU.
Các bài tập tạ nhẹ kết hợp với tập thở có thể giúp cải thiện sự mệt mỏi.
Nếu mệt mỏi dai dẳng, bạn nên gặp bác sĩ chuyên khoa tim hay phổi để tìm ra lý do tại sao vẫn còn mệt mỏi.
Trị đau nhức xương khớp.
Thuốc dùng không kê toa như ibuprofen, Aleve nếu không bị đau bao tử và thận, hay acetaminophen để chữa các bệnh về đau nhức.
Sau đó, tập vật lý trị liệu để chữa cho khớp bị đau.
Phục hồi đau khớp do COVID-19 có thể lâu hơn với người lớn tuổi nên bạn nhớ kiên nhẫn tập.
Trị mất trí nhớ, giảm tập trung, mau quên.
Đọc sách, chơi các trò chơi kích thích trí nhớ như đánh cờ, học thêm các môn khác nhau như nấu ăn, làm bánh.
Giữ cho não bộ hoạt động trở lại bằng các kích thích phản xạ lành mạnh.
Trị rụng tóc sau covid mười chín.
Phần lớn tác dụng sau COVID-19 là do chúng ta bị lo lắng và stress.
Vì vậy, đa số người bệnh sẽ mọc lại tóc trong vài tuần hay vài tháng sau khi hết bệnh.
Có thể dùng các thuốc kết hợp như Rogaine để xịt kích thích mọc tóc.
Trị da nổi mẩn sau covid mười chín.
Thường là các bệnh viêm da cơ địa, nổi mề đay hay dị ứng, bác sĩ sẽ cho bạn kem sức và phần lớn sẽ khỏi.
Chế độ dinh dưỡng để phục hồi sau khi khỏi covid mười chín.
Bạn cần có chế độ dinh dưỡng đầy đủ để phục hồi tốt nhất sau COVID-19.
Người bệnh cần nhất là nước, chất sơ, protein, tinh bột và vitamin.
Để phục hồi tối đa các mô bị tổn thương.
Chế độ ăn uống bắt đầu bằng nhiều bữa ăn nhỏ, có đủ rau xanh, trái cây, protein và tinh bột.
Bạn cũng có thể nhớ uống nước đầy đủ, có thể dùng nước lọc để kết hợp với các nước trái cây để có đủ vitamin.
Lưu ý, chế độ ăn uống đầy đủ cân bằng với rau củ quả, trái cây tươi, thịt ít chế biến.
Bạn không cần phải uống thêm vitamin hay thuốc bổ.
Hạn chế ăn đường, không uống rượu, hút thuốc hay không nên uống nhiều cà phê hay trà vì có thể gây khó ngủ.
Các bệnh tim, bệnh phổi hay bệnh đau khớp có thể khiến bạn có những triệu chứng tương tự như sau khi mắc COVID-19.
Vì vậy, người bệnh cần gặp bác sĩ để theo dõi các triệu chứng này, xem có phải mình mệt vì COVID-19 hay vì các bệnh khác.
Các bệnh mạng tính như tiểu đường, cao huyết áp hay đau nhức khớp cũng có thể khiến bạn có triệu chứng hậu Covid.
Người bệnh cần kiểm tra lượng đường, các chỉ số khác để biết rằng các bệnh mãn tính đã được kiểm soát tốt.
Như vậy, phục hồi sau COVID-19 có thể có nhiều triệu chứng khác nhau và các triệu chứng này có thể kéo dài một thời gian sau phục hồi.
Bạn cần chữa các triệu chứng hậu Covid ngay khi phục hồi, tập thể dục và trị liệu thường xuyên, kết hợp điều trị tâm lý, ăn uống đầy đủ chất sẽ giúp cơ thể phục hồi nhanh sau khi Covid-19.
Theo nhiều bác sĩ, các triệu chứng hậu COVID-19 có thể xuất hiện ngay sau khi khỏi bệnh, nhưng cũng có nhiều trường hợp sau 4 tuần mới xuất hiện.
Những rối loạn này có thể kéo dài trong 4 tuần, thậm chí là đến 6 tháng.
Bên cạnh những triệu chứng như mệt mỏi kéo dài, đau đầu, ho, khó thở, rụng tóc, mất mùi vị, thì tình trạng giảm khả năng nhận thức, giảm tập trung hay rối loạn tâm lý, rối loạn giấc ngủ cũng đã xảy ra với F0 đã âm tính.
Các lý do dẫn đến triệu chứng này bao gồm.
Thiếu ánh sáng tự nhiên dẫn đến não giảm tổng hợp melatonin.
Do dùng các loại thuốc.
Do môi trường bệnh viện.
Các trải nghiệm xấu trong quá trình nhiễm covid.
Các dấu hiệu của bệnh gây nên sợ hãi.
Sự sợ hãi làm đặt cơ thể vào tình trạng cảnh giác cao độ nên căng thẳng gây khó ngủ.
Kiên trì và lạc quan sẽ giúp bạn dần dần cải thiện giấc ngủ và đưa cơ thể trở lại trạng thái ban đầu.